các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Sau đó Hải điều khiển xe bồn bỏ trốn. Khi đến trạm cân thuộc thị trấn An Châu, huyện Châu Thành thì Hải bị bắt giữ.